Tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư và thương mại phát triển y tế Hàn Quốc thành phố Hồ Chí Minh năm 2019.
Đây cũng là dịp để doanh nghiệp Hàn Quốc, đặc biệt là thành phố Incheon, có cơ hội giới thiệu công nghệ mới.
Kỹ thuật tiên tiến trong lĩnh vực y tế đến sở ngành và doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh.
Tìm hiểu, trao đổi về môi trường đầu tư, nhất là vấn đề chuyển giao công nghệ.
Phát triển hệ thống bệnh viện đạt quốc tế, hỗ trợ bệnh viện, thẩm mỹ viện đào tạo đội ngũ y.
Bác sĩ, kỹ thuật viên tay nghề cao cho đối tác Việt Nam.
Tại đây cũng đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác phát triển y tế.
Du lịch giữa thành phố Incheon với FC Travel, tập đoàn Khang Thông tại Việt Nam.